Với diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 cũng như đặc thù sinh hoạt tôn giáo của các đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh An Giang.
Thời gian qua, các địa phương đã đẩy mạnh đồng bộ nhiều giải pháp tuyên truyền phòng chống dịch.
Qua đây, người dân đã có nhận thức đúng đắn hơn về phòng chống dịch, cũng như đã giúp công tác phòng chống và kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn tỉnh ngày càng chặt chẽ và hiệu quả hơn.
Đặc thù đồng bào Chăm sinh hoạt tôn giáo tập trung mỗi ngày 5 lần tại các thánh đường và tiểu thánh đường.
Nhưng thời gian qua, theo chủ trương của chính phủ về thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, hầu hết mọi người dân đều chấp hành, tuân thủ nghiêm theo đúng quy định. Với vai trò là phó giáo cả.
Đã cùng với lại ban giáo cả, các thành viên trong ban quản trị thánh đường cũng đi vận động bà con phòng ngừa, cách phòng ngừa như là mình thường xuyên đeo khẩu trang và nếu mà và thường xuyên rửa tay. Sau 22 ngày thực hiện, đến nay, đồng bào Chăm An Giang vẫn thực hiện rất tốt các biện pháp phòng ngừa. Gặp nhau thì nhắc nhở nhau, người này nhắc qua người kia. Còn tôi buôn bán vậy đó, ai mà đến mua thì cũng bắt vô rửa tay là sạch sẽ trước khi có hàng để mình tránh lây lan đó mà cho cái cộng đồng. Người dân.
Cũng phối hợp tốt với chính quyền địa phương trong cái thực hiện phòng chống dịch. Nhờ đẩy mạnh công tác tuyên truyền mà trong đồng bào dân tộc Chăm.
Đã nâng cao nhận thức, chủ động phòng chống dịch bệnh cho bản thân và gia đình.
Theo đó, đã góp phần rất lớn vào thành công chống dịch của tỉnh cũng như địa phương trong thời gian qua.